Mua bán trái phép hai bánh heroin và 685 gam ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Mạnh Hiếu.
Trú tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang vừa bị lực lượng công an Bắc Ninh bắt quả tang.
Chiều ngày 5 tháng 1 tại xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với công an huyện Tiên Du phá chuyên án.
Bắt quả tang Nguyễn Mạnh Hiếu, thu giữ hai bánh heroin, 685 gam ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Hiếu là đối tượng đã có một tiền án và là một đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép.
Chất ma túy tuyến Đông Bắc về Bắc Ninh tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh làm rõ.